Trước khi diễn ra lễ khai mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại biểu Quốc hội khóa 14 đã đặt vòng hoa vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham gia đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 vào lăng viếng Bác có các đồng chí.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng dự lễ viếng còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí Phó Thủ tướng, Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo các bộ, ban, ngành, đoàn thể trung ương và đại biểu Quốc hội về dự kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các vị đại biểu Quốc hội thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".